Keria Ibrahim. Tại Ai Cập, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc hội đàm cấp cao, hội kiến với Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi, Chủ tịch Quốc hội Ali Abdel Aan, Thủ tướng Mostafa Madbouly. Kết thúc chuyến thăm tại Ethiopia và Ai Cập, hai bên đều ra tuyên bố chung, đề ra các định hướng lớn, làm cơ sở để thúc đẩy hơn nữa hợp tác song phương Việt Nam, Ethiopia, Việt Nam, Ai Cập trong thời gian tới.
Nhân kỷ niệm 49 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và để tưởng nhớ ngày người đi xa, Báo Nhân dân tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn.
Đến dự có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước, đồng chí.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương. Chương trình nhằm.
qua đó thể hiện một cách giản dị mà sinh động sâu sắc những tư tưởng của người về xây dựng đảng xây dựng chính quyền đặc biệt là xây dựng đạo đức người cán bộ cách mạng
Qua đó thể hiện một cách giản dị mà sinh động, sâu sắc những tư tưởng của người về xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền, đặc biệt là xây dựng đạo đức người cán bộ cách mạng. Nhớ lời căn.

qua đó thể hiện một cách giản dị mà sinh động sâu sắc những tư tưởng của người về xây dựng chính quyền đặc biệt là xây dựng chính quyền đặc biệt là xây dựng chính quyền đặc biệt là xây dựng chính quyền

qua đó thể hiện một cách giản dị mà sinh động sâu sắc những tư tưởng của người về xây dựng chính quyền đặc biệt là xây dựng chính quyền đặc biệt là xây dựng chính quyền đặc biệt là xây dựng chính quyền
qua đó thể hiện một cách giản dị mà sinh động sâu sắc những tư tưởng của người về xây dựng chính quyền đặc biệt là xây dựng chính quyền